Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Quỹ học bổng Vừ A Dính đã tổ chức chương trình.
Dấu ấn 10 năm giải thưởng Vừ A Dính và trao học bổng Vừ A Dính năm 2000.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, Chủ tịch Quỹ học bổng Vừ A Dính đã tới tham dự chương trình.
Trong suốt 10 năm qua, từ năm 2019, quỹ học bổng Vừ A Dính đã không ngừng phát triển lớn mạnh.
Với số lượng giải thưởng năm sau cao hơn năm trước.
Các giải thưởng đã được trao cho 127 cá nhân thuộc 36 dân tộc và 71 tập thể.
Góp phần động viên, biểu dương kịp thời những thành tích xuất sắc.
Những đóng góp có ý nghĩa thiết thực của các cá nhân tập thể là đồng bào dân tộc thiểu số.
Năm 2019, quỹ học bổng Vừ A Dính được trao cho 13 cá nhân và 8 tập thể là người dân tộc thiểu số.
Vùng sâu vùng xa, ưu tú xuất sắc, có nhiều thành tích trong học tập.
nghiên cứu khoa học, văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Có những mô hình công trình nghiên cứu mang lại lợi ích thiết thực.
Hiệu quả cho đồng bào, địa phương miền núi và hải đảo.